Xin kính chào quý vị và các bạn, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã bắt giữ khẩn cấp ông Phạm Ngọc Phượng, 53 tuổi.
Là giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Theo thông tin ban đầu, Giám đốc Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi liên quan đến việc sai lệch kết quả giám định.
Ngoài ông Phượng, nhà chức trách cũng bắt giữ một người là cò giám định.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành khám xét nơi làm việc của ông Phượng.
Trung tâm Pháp y Quảng Ngãi có chức năng giám định pháp y, giám định thương tích khi có quyết định trưng cầu giám định của cơ quan cảnh sát điều tra.
Tổ chức khám xét chỗ ở của hai bị can Trương Thị Thúy Vân và Trần Quốc Phùng.
Tại xã Tân Lâm Hương, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng công an thu giữ hơn 90 gam ma túy.
Trước đó vào ngày 11 tháng 1, Công an huyện Thạch Hà đã ra quyết định khởi tố đối với Trần Quốc Phùng.
Và Trương Thị Thúy Vân về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng xác định hai bị can trên còn thu giữ.
Nhiều ma túy tại nhà riêng nhưng ngoan cố không chịu khai báo với cơ quan công an.
Ngày hôm qua 25 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạch Hà đã khám xét chỗ ở của Vân và Phùng.
Lực lượng chức năng phát hiện trong vườn nhà của hai đối tượng đang cất giấu hơn 90 gam ma túy.
Đột nhập vào nhà dân trộm cắp nhiều điện thoại trị giá hơn 30 triệu đồng.
Võ Văn Kiệp trú tại xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
tỉnh An Giang khởi tố.
Bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Khoảng 1 giờ ngày 24 tháng 1, Kiệp đột nhập vào nhà bà Phan Thị Te ở xã Vĩnh Sương lấy trộm 3 điện thoại di động iPhone.
Điện thoại di động hiệu Nokia tổng trị giá hơn 30 triệu đồng và hơn 2 triệu đồng tiền mặt.
Sau khi lấy trộm được tài sản, Kiệp đến thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để lẩn trốn.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát hình sự công an thị xã Tân Châu đã tiến hành kiểm tra.
Tiến hành điều tra, xác định Kiệp là người thực hiện vụ trộm này.
Điều khiển xe áp sát, dùng dao phóng lợn đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản của nạn nhân và bỏ chạy.
Ba đối tượng là Đàm Thanh Đạt, Trương Thành Đạt và Lại Quang Phong.
Cùng chú tại huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội, vừa bị công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh khởi tố về hành vi cướp tài sản.
Vào khoảng thời gian từ 1 giờ đến 2 giờ, các đối tượng điều khiển xe máy không biển kiểm soát.
Lang thang tại các khu vực vắng vẻ trên địa bàn thành phố Từ Sơn.
Khi phát hiện có người đi một mình, các đối tượng điều khiển xe áp sát, dùng dao phóng lợn đe dọa rồi chiếm đoạt tài sản và bỏ chạy.
Với thủ đoạn trên, trong 3 ngày từ ngày 3 tháng 2 đến ngày 6 tháng 2 năm 2023, các đối tượng đã gây ra 7 vụ cướp giật tài sản.
Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại xưởng sửa chữa cano cũ nằm ở ven sông Sài Gòn.
Trên địa bàn thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến cho nhiều chiếc cano bị thiêu rụi.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 giờ ngày hôm nay 26 tháng 2, người dân phát hiện khói lửa bất ngờ bùng lên từ bãi chứa cano rộng khoảng 200 m2.
Nằm gần một xưởng sửa chữa thuộc phường Hiệp Bình Phước, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh nên truy hô.
Thời điểm xảy ra cháy, xưởng không có nhân viên trực nên người dân xung quanh dùng vòi xịt, múc nước dập lửa nhưng bất thành.
Ít phút sau ngọn lửa bùng lên dữ dội, bao trùm nhiều chiếc cano kèm cột khói.
Đen cao hàng chục mét.
Nhận được tin báo, xe chữa cháy cùng hơn chục chiến sĩ được điều đến hiện trường triển khai công tác dập lửa, chống cháy lan.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Tại hiện trường gần 10 chiếc cano bị cháy đen còn trơ khung sắt.
Thưa quý vị, thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe vi phạm về ma túy, vi phạm nồng độ cồn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Long An đã phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng vận chuyển ma túy đi tiêu thụ.
Khi đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ N2 thuộc ấp Chánh, xã Đức Lập Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Khu vực ngã tư Đức Lập, lực lượng công an phát hiện đối tượng điều khiển xe mô tô có biểu hiện nghi vấn.
Nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng không xuất trình được giấy tờ liên quan nên tổ tuần tra kiểm soát.
Tiến hành khám xét phương tiện, phát hiện trong cốp xe có một túi nhựa.
Bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng dạng rắn.
nghi vấn là ma túy tổng hợp, 16 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Tổ tuần tra kiểm soát tiến hành bắt giữ đối tượng.
Đồng thời khám xét trên người đối tượng có hai điện thoại di động và 23 triệu đồng.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng khai tên Nguyễn Lê Nhật Triều, chú huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Đang trên đường đi tiêu thụ số ma túy tổng hợp nói trên.
Tổ tuần tra tiến hành lập biên bản vụ việc và tạm giữ tăng vật, phương tiện.
Bàn giao cho công an huyện Đức Hòa tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại Bình Định, thời gian gần đây, tình trạng thiếu niên vi phạm pháp luật có chiều hướng gia tăng.
Nhiều vụ việc nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận.
Ham chơi, đua đòi lại thiếu sự quan tâm quản lý của phụ huynh là nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên.
Năm chiếc xe máy này là tăng vật mà công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định thu giữ được.
Sau khi điều tra làm rõ một băng nhóm trộm cắp vào cuối năm 2000.
Điều đáng nói là băng trộm này gồm 4 thiếu niên.
Tuổi đời từ 13 đến 15 tuổi.
Không chỉ trộm cắp, các băng nhóm thiếu niên còn gây ra những vụ án nghiêm trọng hơn.
Cách đây không lâu, Công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ ba đối tượng dùng dao gây ra vụ cướp tài sản manh động.
Tại địa bàn phường Trần Quang Diệu.
Thời điểm bị bắt, ba đối tượng trên đang thuê nhà nghỉ ở cùng 7 đối tượng khác, trong đó có.

Có ba đối tượng dương tính với ma túy.
Do đã bỏ nhà đi lâu ngày, cần tiền tiêu xài và trả nợ nên các đối tượng rủ nhau đi cướp tài sản.
Và không chỉ dừng lại ở các vụ trộm cắp, cướp tài sản mà nhiều vụ việc người vị thành niên gây án giết người.
Đã xảy ra trong thời gian vừa qua, gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Do mâu thuẫn nhau trên Facebook nên vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 2 năm 2022.
Băng nhóm tổng cộng 19 đối tượng là thiếu niên dùng hung khí gồm vỏ chai bia vỡ, dao, kiếm.
Xông vào đánh chém nhau loạn xạ.
Trong lúc đánh nhau, một thiếu niên là Đỗ Anh Quân bị chém trúng cổ, tử vong tại chỗ.

để các em không vi phạm pháp luật
Cũng như là sẽ có cái chính sách hỗ trợ phù hợp để các em không vi phạm pháp luật. Đồng thời, đối với các em đã có hành vi pháp luật thì chúng tôi sẽ phối hợp với chính quyền địa phương.
Sẽ có biện pháp xử lý phù hợp nhằm tạo điều kiện cho các em để sửa chữa.
Khắc phục những vi phạm và hạn chế tái phạm trong thời gian tới.
Để góp phần phòng ngừa tình trạng vi phạm pháp luật trong lứa tuổi vị thành niên.
Ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an thì rất cần sự chung tay của toàn xã hội.
Chỉ khi cả ba môi trường giáo dục là gia đình, nhà trường và xã hội cùng chung tay.
Và nâng cao trách nhiệm thì mới ngăn chặn được thực trạng đáng tiếc trên.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh vừa tổ chức chặn đứng một nhóm thanh thiếu niên.
Điều khiển xe mô tô phân khối lớn tập trung rú ga, nẹt bô chạy tốc độ cao.
Trên tuyến quốc lộ 1, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhóm thanh thiếu niên với 101 xe mô tô phân khối lớn đủ chủng loại.
Cùng hẹn nhau từ thành phố Hồ Chí Minh đi Bình Thuận để tham gia lễ hội.
Dù đang chạy trên tuyến quốc lộ 1 thuộc thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng nhóm này đã kích động nhau nẹt bô rú ga, chạy dàn hàng với tốc độ cao.
Trên phần đường dành cho xe ô tô.
Toàn bộ hành vi trên đã bị các chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ.
Đường sắt công an thành phố ghi lại và đón lõng bắt giữ.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra, lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với 101 trường hợp với nhiều lỗi vi phạm gây mất trật tự an toàn giao thông.
Quyết liệt xử lý, kiên trì tuyên truyền, Công an Nghệ An đang triển khai nhiều biện pháp.
Nhằm thực hiện nghiêm quy định về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Và trật tự an toàn giao thông, tất cả với quyết tâm hình thành thói quen.
Cho người dân đã uống rượu bia thì không lái xe.
Một quán cơm bụi nơi các lái xe qua lại dọc tuyến quốc lộ 7 đoạn qua thị trấn Anh Sơn.
Huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An thường ghé nghỉ ngơi, ăn uống.
Chủ quán cho biết.
Rất nhiều người ghé quán đều có gọi bia hoặc rượu để uống. Đừng uống bia uống rượu.
Chạy vất vả hai là công an nhiều họ đi làm nhiều họ phạt đi tội, dư đồng tiền làm thì khó. Chị cũng mong là những cái nhà pháp luật là họ, những cái giao thông là cảnh sát giao thông là họ làm cho nghiêm cái chuyện ấy, bởi vì cái tính mạng như phần đá chị thấy đọc được tên tin mạng về thời sự là cứ chủ yếu là cái rượu bia với những cái chất kích.
Mưa dầm thấm lâu, rất nhiều hình thức tuyên truyền khác nhau.
Đã được lực lượng công an Nghệ An triển khai thực hiện.
Với phương châm quyết tâm hình thành thói quen cho người dân.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.
Nhiều chuyển biến tích cực đã được ghi nhận.
Tại giao ban công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Dịp Tết Nguyên đán Quý Mão của Bộ Công an.
Nghệ An được đánh giá là một trong những địa phương.
Có tai nạn giao thông giảm trên cả ba mặt.
So với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Cái lượng khách là gọi xe taxi của các hãng.
Để vận chuyển về sau khi nhậu rượu là cũng đông hơn.
Và cái khách đi uống rượu là người ta cũng gọi taxi để đi là cũng đông hơn.
Tôi cũng rất chi là hoan nghênh cái việc là đo nồng độ cồn trên đường.
Kể cả lái xe chúng tôi.
Trước đây là cũng thỉnh thoảng là sau khi ca thì cũng là tổ chức uống rượu.
Nhưng bây giờ là cũng cái việc đấy là cũng là giảm đi.
Anh em chỉ về nhà thì mới dám, sau khi cất xe ở nhà thì mới dám uống.
Công an thành phố Vinh ra quân vào các khung giờ.
Trong các giờ hàng ngày thì đã xử lý được rất nhiều trường hợp.
Bằng các hình thức là vừa cắm chốt công khai.
Cũng như là vừa tuần tra lưu động.
Thì phát hiện là hàng trăm trường hợp sử dụng bia rượu.
Đã tiến hành xử lý kiên quyết nghiêm đối với các hành vi vi phạm này.
trong thời gian tới thì công an
Thành phố Vinh, mà đặc biệt là đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố.
Sẽ thay đổi các khung giờ tuần tra kiểm soát.
Để tập trung và xử lý kiên quyết đối với các hành vi.
Là điều khiển phương tiện mà sử dụng rượu bia.
Mức xử phạt đối với các lỗi vi phạm về nồng độ cồn hiện nay.
Có thể lên tới 8 triệu đồng đối với xe máy và 40 triệu đồng đối với ô tô.
Trong vòng một tuần, tính từ ngày 15 tháng 2 đến 22 tháng 2.
Lực lượng công an Nghệ An đã phát hiện xử lý 268 trường hợp.
Liên quan các lỗi vi phạm.
Về nồng độ cồn tương ứng với số tiền phạt gần 1 tỷ đồng.
Kiên trì trong công tác tuyên truyền, nghiêm minh trong xử phạt.
Nhưng cần thiết nhất vẫn là ý thức, nhận thức của mỗi người dân khi tham gia giao thông.
Đã uống rượu bia thì không lái xe.